Liên Hợp Quốc đã cung cấp lương thực khẩn cấp cho 1 triệu người ở Ukraine, dù cảnh báo nhiều người hơn thế đang trong tình trạng bị đói và nhiều người lớn đã phải bỏ bữa để nhường cho trẻ em.
Theo đó, chương trình Lương thực Thế giới WFP đã phân phát 330.000 ổ bánh mì cho các gia đình ở thành phố Kharkov, cũng như tiếp tế cho các khu vực xảy ra xung đột khác, trong đó có Sumy.
Thông qua hai đoàn xe nhân đạo. Dự kiến là trong thời gian tới thêm nhiều đoàn xe chở lương thực thực phẩm cũng sẽ đến Ukraine.
Theo WFP thì trên 6,5 triệu người đã phải đi sơ tán ở trong Ukraine và lương thực thực phẩm là một trong ba vấn đề quan ngại chính đối với họ.
Ước tính 45% dân số Ukraine quan ngại về việc làm thế nào để có đủ bữa ăn.
Cơ quan này cần 590 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ cho hơn 3,1 triệu người dân có nhu cầu ở Ukraine.